Chuyển sang một thông tin khác, mưa lớn những ngày qua đã gây thiệt hại ở nhiều nơi của các tỉnh miền Bắc, miền Trung và Tây Nguyên.
Khiến ít nhất 18 người chết, mất tích và bị thương.
Nhiều tuyến đường bị sạt lở khiến giao thông bị chia cắt, hàng nghìn ngôi nhà bị ngập, hàng nghìn hecta hoa màu bị thiệt hại.
Tại các tỉnh ven biển, mưa lũ và triều cường đã làm hư hỏng nhiều công trình kè ven biển.
Theo Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai, trong những ngày qua, do mưa lớn kéo dài gây ngập lụt cục bộ.
Tại một số khu vực trũng thấp ven sông, các tỉnh từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế.
Cụ thể, hiện tỉnh Quảng Bình có 33 xã trên 2.232 hộ ngập lụt. Tỉnh Quảng Trị có 15 xã bị ngập từ 0,5 đến 2 mét.
Tỉnh Thừa Thiên Huế có 54 xã ngập lụt, trong đó có 6 xã ven sông Bồ, sông Ô Lâu, huyện Quảng Điền có 3 xã, huyện Phong Điền 3 xã.
Ngoài ra, còn ba xã ven sông Yên, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng cũng chìm trong biển nước.
Mưa lũ đã làm 18 người chết.
Mất tích và bị thương.
Nghệ An 2, Thừa Thiên Huế 1, Hòa Bình 1 và 10 người mất tích tại tỉnh Quảng Bình, Quảng Trị, Quảng Ngãi, Thừa Thiên Huế.
Bốn người bị thương ở tỉnh Hòa Bình và Quảng Ngãi.
Căn nhà bị tốc mái và khoảng hơn 2.000 hecta lúa, gần 400 hecta hoa màu, 19 hecta nuôi trồng thủy sản bị ngập úng, hư hại.
Mưa lũ cũng khiến 44 vị trí trên các tuyến quốc lộ, tỉnh lộ bị sạt lở, ách tắc.
Tại huyện Lạc Dương, tỉnh Lâm Đồng, mưa lớn liên tục kéo dài gây sạt lở nghiêm trọng tại xã Đưng Nơ.
Trong khi đó, do mưa lớn diễn ra nhiều ngày, vào rạng sáng 19 tháng 10, trên tuyến quốc lộ 15C xảy ra sạt lở đất với khối lượng hàng chục nghìn mét khối.
Sự việc khiến cả huyện Mường Lát của tỉnh Thanh Hóa tạm thời bị chia cắt.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, chính quyền địa phương và lực lượng chức năng, quân đội, công an huy động nhân lực, máy móc có mặt tại hiện trường khắc phục sự cố.